hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phát triển Công nghiệp Tân Thuận, viết tắt là IPC, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn, viết tắt là Sadeco, và Hồ Thị Thanh Phúc sinh năm 1977, cư trú tại phường Tân.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé